Giám đốc Sở Y tế tp Hà Nội Trần Thị Nhị Hà nhận định số ca dương tính với SARS-CoV-2 tiếp tục tăng với nhiều ổ dịch.
Cấp độ dịch của thành phố là cấp độ 2.
Cấp quận, huyện, thị xã có 4 quận huyện cấp độ 1, 26 quận huyện cấp độ 2.
Cấp xã phường có 447 xã phường cấp độ 1, 99 xã phường cấp độ 2 và 3 xã phường cấp độ 3.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, xã Phù Đổng và xã Yên Thường, huyện Gia Lâm.
Thành phố đã hạ cấp độ dịch tại phường Phú Đô từ mức 4 nguy cơ rất cao màu đỏ xuống mức 3 nguy cơ cao màu cam.
Tiếp nối học sinh lớp 9 huyện Ba Vì, vào sáng ngày hôm nay 22 tháng 11, học sinh trường dân tộc nội trú Ba Vì.
Và học sinh lớp 9 vùng xanh thuộc 17 huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đến trường.
Với tâm trạng háo hức sau hơn 200 ngày học trực tuyến và nghỉ ở nhà vì dịch bệnh.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm các bị cáo Trần Nhật Minh Tuấn, trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Và Nguyễn Thị Kim Trang, trú tại phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, cùng về hành vi tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Trang là em vợ của Tuấn.
Vào ngày 24 tháng 7 năm 2020, công an thành phố kiểm tra một căn nhà trên đường Bùi Viện thuộc phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Phát hiện 8 người Trung Quốc đang lưu trú tại đây không có thị thực nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Nhờ sự giới thiệu của Trang, Tuấn có quen biết với người.
Đàn ông tên Chen Hailin, tên gọi khác là A Sưng, quốc tịch Trung Quốc.
Sau đó A Sưng liên hệ qua ứng dụng WeChat với Tuấn nhờ Tuấn thuê giúp nhà cho nhiều người Trung Quốc.
Đến thời điểm bị phát hiện, Tuấn và Trang hai lần tổ chức cho 8 người Trung Quốc ở lại Việt Nam trái phép.
Thu lợi bất chính gần 131 triệu đồng.
Tòa nhân dân thành phố tuyên phạt Trần Nhật Minh Tuấn 6 năm tù và Nguyễn Thị Kim Trang 5 năm tù cùng về tội.
Tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, phạt bổ sung bị cáo Tuấn số tiền 15 triệu đồng, bị cáo Trang 10 triệu đồng.
Với các tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Chín bị can đã bị công an huyện Nhân Trạch của tỉnh Đồng Nai chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố.
Ngoài ra, ba đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy bị xử phạt vi phạm hành chính và cho viết cam kết không tái phạm.
Theo kết luận điều tra, rạng sáng ngày 30 tháng 4, Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra nhà nghỉ.
Ở xã Phước Thiền bắt quả tang 9 đối tượng nữ sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ một gói tinh thể màu trắng và một cục bột màu hồng.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy. Mở rộng điều tra, công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, còn Phan Thành Thuận là quản lý nhà nghỉ đã đồng ý cho 9 đối tượng thuê phòng.
Để sử dụng ma túy, thu lợi bất chính 1 triệu đồng.
Bản tin tối qua 21 tháng 11 cho biết Hà Nội đã ghi nhận 218 ca nhiễm trong 24 giờ qua, trong đó 100 ca cộng đồng.
Phân bố tại 23 quận huyện gồm Gia Lâm và Hai Bà Trưng đều 9 ca, Đống Đa 8 ca, Hoài Đức, Đông Anh, Hoàng Mai mỗi nơi 7 ca.
Nam Tử Liêm, Sơn Tây, Phú Xuyên, Ba Đình, Thanh Xuân, Hà Đông mỗi nơi 5 ca, Mỹ Đức 4, Thanh Trì, Thanh Oai, Thường Tín mỗi nơi 3.
Mê Linh, Quốc Oai, Chương Mỹ.
Mỗi nơi 2, Hoàn Kiếm, Tây Hồ, Cầu Giấy, Long Biên mỗi nơi 1 ca.
Và đây là ngày thứ năm liên tiếp Hà Nội ghi nhận số ca nhiễm trên 200.
Tổng số ca nhiễm tại Hà Nội trong đợt dịch từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 7.726 ca, trong đó số ca cộng đồng là 2.852.
Số là đối tượng đã được cách ly 4.874.
Ngày hôm qua 21 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội đã gửi công văn đến Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Hướng dẫn triển khai cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Theo đó, các trạm y tế lưu động được thu dung, khám, điều trị cho F0 nhẹ, không triệu chứng.
Đồng thời phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Các trạm y tế lưu động không tiếp nhận F là phụ nữ mang thai, người mắc bệnh lý nền.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, tính đến 17 giờ chiều qua.
Tổng hợp báo cáo của các phòng giáo dục và đào tạo của 17 huyện, thị xã cho thấy.
Các trường học đã hoàn thành công tác chuẩn bị, sẵn sàng đón học sinh lớp 9 trở lại trường học trực tiếp.
Kể từ sáng ngày hôm nay, sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Đối chiếu các quy định và tiêu chí của thành phố, hướng dẫn liên ngành giáo dục và đào tạo.
Y tế, qua giả soát kiểm tra, các trường đều đảm bảo các tiêu chí trường học an toàn.
Các trường cũng đã xây dựng phương án dạy học phù hợp với thực tế của từng đơn vị.
Trong đó, đặc biệt quan tâm đến việc xử lý tình huống khi phát hiện trường hợp học sinh.
Giáo viên có yếu tố dịch tễ khi đang dạy học tại trường.
Các trường chủ động có phương án sẵn sàng ứng phó, chuyển trạng thái dạy học nếu bất ngờ xuất hiện.
Ca bệnh trong cộng đồng có liên quan đến cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh.
Với tinh thần cố gắng ở mức cao nhất để việc dạy học không bị gián đoạn.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11, huyện Ba Vì là đơn vị đầu tiên được lựa chọn triển khai cho học sinh khối lớp 9.
Các trường trung học cơ sở trên địa bàn trở lại trường học trực tiếp.
Sau hơn một tuần thực hiện, các trường học này đã đạt được kết quả tích cực.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 vào tối ngày 21 tháng 11.
Tỉnh Bắc Ninh đã tạm dừng hoạt động đối với các nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Tất cả thời gian trong ngày, chỉ cho phép bán hàng mang về.
Không tổ chức ăn uống liên hoan tập trung đông người đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Đồng thời tạm dừng hoạt động tổ chức tiệc cưới, mời khách cho đến khi có thông báo mới.
Tỉnh Bắc Ninh cũng yêu cầu người dân không ra ngoài từ 21 h đến 4 h sáng ngày hôm sau.
Trừ các trường hợp thực hiện công vụ đưa người đi cấp cứu, đi làm ca đêm, đi làm về.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố 7 bị can.
Trong ba đường dây hoạt động tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép qua biên giới Campuchia.
Ở huyện Châu Thành, thị xã Trảng Bàng và Bến Cầu.
Bảy bị can gồm Chu Thị Hạnh, Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Văn Trì cùng chú tại huyện Bến Cầu.
Trần Thị Bé Năm, Trần Thị Gái trú tại thị xã Trảng Bàng, Hồ Thị Ngọc Thủy và Dương Thị Hoa Tươi.
Cùng trú tại huyện Châu Thành, trong đó Chu Thị Hạnh và Nguyễn Văn Hoàng bị bắt tạm giam 4 tháng.
Để phục vụ điều tra. Cụ thể, Chu Thị Hạnh được một người tên Lùn không rõ lai lịch thuê 6 người Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép qua Campuchia với tiền công là 1.200.000 đồng một người.
Hạnh thuê Hoàng đón người đưa đến huyện Bến Cầu giao cho Hạnh, tiếp đó Hạnh chuyển cho Trì.
Chờ đêm tối sẽ đưa sang Campuchia. Tương tự, đối tượng Gái và Trần Thị Bé Năm được một người đàn ông.
Không rõ địa chỉ thuê đón, đưa 5 người Việt Nam giao lại cho các người khác đưa sang Campuchia.
Với tiền công 500.000 đồng một người. Còn hai đối tượng Thủy và Tươi chuẩn bị chỗ nghỉ.
Thức ăn cho những người đi xuất cảnh trái phép trong thời gian chờ đêm khuya để xuất cảnh sang Campuchia.
Đồng thời tham gia cùng ba đối tượng khác đưa người trái phép sang Campuchia 8 lần.
Tiến hành kiểm tra một hộ kinh doanh trên địa bàn thị xã Tân Châu, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Đã phát hiện số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc và có xuất xứ nước ngoài.
Khoảng 9 giờ ngày 20 tháng.
Một tổ liên ngành đột xuất kiểm tra hành chính nội hộ kinh doanh leo 2, phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu.
Do ông Huỳnh Minh Phúc làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại nơi trưng bày và kho của hộ kinh doanh có chứa trên 16.400 sản phẩm hàng hóa.
Có nhãn mác nước ngoài và không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 450 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Phúc thừa nhận là chủ cơ sở số hàng hóa trên.
Nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Phúc.
Tạm giữ toàn bộ số hàng trên và bàn giao cho công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý.
Thời gian gần đây, nhiều tài xế, chủ phương tiện lợi dụng tình hình dịch bệnh để vận chuyển hàng cấm.
Hàng hóa vi phạm pháp luật đi tiêu thụ.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu đã vào cuộc quyết liệt.
Triển khai đồng bộ nhiều biện pháp, kịp thời phát hiện, đấu tranh, xử lý triệt để tình trạng này.
Lợi dụng đêm tối, sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để vận chuyển.
Thậm chí sử dụng xe luồng xanh phòng chống dịch để vận chuyển là thủ đoạn của nhóm đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện mới đây.
Thu giữ tăng vật là trên 1,6 kg.
Số ma túy trên do nhóm đối tượng gồm Nguyễn Quốc Duy trú tại tp hcm.
Nguyễn Văn Nghị chú tỉnh Nghệ An và Phạm Thị Mai chú tỉnh Sóc Trăng.
Vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về địa bàn thị trấn Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu để tiêu thụ.
Từ đầu dịch lần thứ tư đến nay thì lực lượng công an toàn tỉnh đã đấu tranh.
Triệt xóa là 32 vụ, bắt giữ 68 đối tượng, thu giữ gần 2 kg ma túy các loại.
Và nhiều cái tang vật có liên quan khác để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hay mới đây nhất, trong quá trình tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận khóm 5 phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện xe tải.
Do tài xế Lâm Văn Toàn, chú phường Hộ Phòng, điều khiển theo hướng từ Bạc Liêu đi Cà Mau.
Chở hơn 960 kg tôm nguyên liệu có tạp chất là CMC.
Quá trình làm việc, tài xế Lâm Văn Toàn khai nhận vận chuyển số tôm trên.
Để bán cho các công ty xí nghiệp thủy sản trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Chúng tôi luôn gắn cái nội dung là đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và các vi phạm trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Nội dung này chúng tôi đã được triển khai quán triệt rất là kỹ.
Đặc biệt là trong cái tình hình dịch bệnh là diễn biến hết sức phức tạp.
Thì chúng tôi luôn nâng cao tinh thần cảnh giác là các đối tượng có thể lợi dụng.
Do tình hình này để vận chuyển hàng vi phạm đi tiêu thụ.
Như là vận chuyển hàng cấm, hàng lậu hoặc là hàng chống thế, tâm chích tạp chất.
Mới đây tại tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận ấp Trà Ban.
Xã Châu Hưng.
A huyện Vĩnh Lợi, lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp cảnh sát giao thông.
Đường bộ công an tỉnh phát hiện xe ô tô do ông Phạm Văn Hiếu.
Trú tại phường 5 thành phố Bạc Liêu điều khiển, vận chuyển 10 thùng giấy.
Và 1.480 bao thuốc lá ngoại nhập lậu mang nhãn hiệu Hero, Scott, Z.
Trong thời gian qua, thì lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh cũng đã phát hiện.
Đấu tranh xử lý là trên gần 100 vụ việc liên quan đến trên 100 đối tượng trên các cái lĩnh vực.

đấu tranh xử lý gần một trăm linh vụ việc liên quan đến trên một trăm linh đối tượng trên các lĩnh vực
trong thời gian qua lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh cũng đã phát hiện

đấu tranh xử lý gần một trăm linh vụ việc liên quan đến trên một trăm linh đối tượng trên các lĩnh vực
trong thời gian qua lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh cũng đã phát hiện
đấu tranh xử lý gần một trăm linh vụ việc liên quan đến trên một trăm linh đối tượng trên các lĩnh vực
trong thời gian qua lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh cũng đã phát hiện

đấu tranh xử lý gần một trăm linh vụ việc liên quan đến trên một trăm linh đối tượng trên các lĩnh vực
Phục hồi thị trường khách du lịch quốc tế của Việt Nam.
Theo thống kê của Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Đồng Nai.
Đến đây, toàn tỉnh hiện còn 29 cơ sở cách ly tập trung vẫn còn đang hoạt động.
Cơ sở cách ly còn đang hoạt động gồm Biên Hòa 12 cơ sở, Vĩnh Cửu 6, Thống Nhất 1, Xuân Lộc 1.
Long Thành 1, Cẩm Mỹ 2, Nhân Trạch 6. Hiện có hơn 1,2 ngàn trường hợp F0, F1 đang cách ly.
Tại các cơ sở này còn trống hơn 4,3 ngàn giường.
Theo kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị covid mười chín của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Ở tầng 1 của tháp điều trị là các khu cách ly tập trung do Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Thành phố Biên Hòa, Long Khánh thành lập và quản lý. Trạm y tế, trạm y tế lưu động.
Cấp xã quản lý điều trị f không triệu chứng và có triệu chứng nhẹ.
Ở tầng 2 của tháp điều trị gồm một số bệnh viện dã chiến, bệnh viện Gia Liễu Đồng Nai.
Ở tầng 2 của tháp điều trị sẽ tiếp nhận và điều trị bệnh nhân Covid-19 mức độ vừa và một số ca mức độ nặng. Tầng.
Ba của tháp điều trị gồm trung tâm hồi sức tích cực trực thuộc Bệnh viện Phổi Trung ương đặt tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Trung tâm hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Đa khoa khu vực Long Thành.
Về việc triển khai các khu cách ly tập trung do địa phương quản lý để điều trị F ở tầng.
Mỗi địa phương duy trì tối thiểu 500 giường cách ly, riêng thành phố Biên Hòa duy trì 1.000 giường cách ly.
Để kịp thời đáp ứng trong điều kiện bệnh nhân Covid-19 tăng.
Mỗi cơ sở y tế có dường bệnh trong tỉnh, từ trung tâm y tế trở lên.
Phải bố trí 40 giường bệnh để thu dung, quản lý, điều trị người bệnh covid mười chín khi dịch lan rộng.
Và trong tình huống địa phương trở thành khu vực nguy cơ rất cao.
Liên tiếp những ngày qua, số ca mắc Covid-19 trên địa bàn thành phố Cần Thơ luôn ở mức cao.
Nhưng theo Ủy ban Nhân dân thành phố thì dịch vẫn đang được kiểm soát tốt.
Và thành phố chưa tính đến phương án nâng cấp độ dịch lên cấp độ 4.
Theo ông Dương Tấn Hiển.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, dù ca mắc tăng cao.
Nhưng một số tiêu chí vẫn còn thấp so với phân loại cấp độ 4 của nghị quyết 128.
Hơn nữa, muốn nâng cấp độ thì phải có quyết định của Thường trực Thành ủy.
Sau khi xem xét hết các nguy cơ.
Hiện thành phố vẫn đang nỗ lực kiểm soát dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Khi có ca mắc bệnh, ngành y tế sẽ lấy mẫu nhanh nhất và phong tỏa ở diện hẹp nhất có thể.
Sở Y tế thành phố Cần Thơ cho biết, thành phố trưng dụng lại bệnh viện dã chiến.
Kết hợp các cơ sở y tế hiện có để tiếp nhận điều trị F có bệnh nền triệu chứng.
Tuy nhiên, Cần Thơ quyết định không mở thêm bệnh viện dã chiến.
Do hiện tốc độ mở rộng bệnh viện giã chiến không kịp so với tốc độ F gia tăng.
Hơn nữa, đa số người dân Cần Thơ đã được tiêm mũi một.
Nên triệu chứng bệnh nhẹ, không ảnh hưởng đến tính mạng.
Vì thế, Cần Thơ cho phép điều trị F không có triệu chứng tại nhà.
Tính từ ngày 8 tháng 7 đến ngày 21 tháng 11, Cần Thơ đã có hơn 17 ca nhiễm Covid.
Trong đó có hơn 2.800 f nhẹ, không triệu chứng điều trị tại nhà.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra quy định.
Người từ địa phương khác phải có chứng nhận xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Có hiệu lực trong vòng 72 giờ mới được vào tỉnh Lâm Đồng.
Theo đó, người dân từ địa phương khác về hoặc đến Lâm Đồng phải có chứng nhận.
Xét nghiệm Covid 19 âm tính còn hiệu lực trong vòng 72 giờ mới được vào tỉnh Lâm Đồng.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cũng chỉ đạo các ngành và địa phương.
Trong tỉnh tự xét nghiệm nhanh cho cán bộ công chức viên chức người lao động.
Ba ngày một lần. Yêu cầu các tổ chức cá nhân đến liên hệ công tác phải tiêm đủ.
Số mũi vaccine covid mười chín và xét nghiệm âm tính trong thời hạn quy định.
Quy định này siết chặt hơn so với chủ trương thích ứng với đại dịch.
Của tỉnh Lâm Đồng được ban hành trước đây.
Được biết, tính đến nay, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận 1.895 ca mắc Covid 19.
Trong đó đang cách ly điều trị 1.349 ca, ra viện 538 ca, tử vong 6 ca.
Huyện Đức Trọng hiện đang dẫn đầu số ca f.
Riêng ngày 21 tháng 11, Lâm Đồng ghi nhận 97 ca Covid 19 mới.
Trong đó huyện Đức Trọng vẫn dẫn đầu với 25 ca. Thưa quý vị.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19.
Trong khi chính quyền và nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã và đang cùng với các địa phương khác.
Trên cả nước căng mình để chống dịch thì đâu đó vẫn còn một số cá nhân chủ quan lơ là.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh hay thậm chí là tấn công lực lượng.
Tuyến đầu chống dịch.
Đây là những hành vi đáng lên án.
Đặc biệt là trong giai đoạn tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bên cạnh đại đa số người dân chấp hành nghiêm các quy định để cùng với chính quyền địa phương.
Phòng chống dịch bệnh Covid-19 thì còn đó một số người dân thiếu ý thức.
Thiếu tinh thần trách nhiệm, không vì lợi ích cộng đồng mà ngang nhiên có những hành vi.
Chống đối lực lượng chức năng, xem thường các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn.
Một trong số đó là vụ việc đe dọa, lăng mạ, xúc phạm danh dự người thi hành công vụ.
Và không đeo khẩu trang nơi công cộng xảy ra vào đầu tháng 10 tại khu cách ly tập trung.
Tại trường trung học phổ thông Điền Hải, huyện Đông Hải.
Đối tượng Lê Đình Duy, 24 tuổi, ngụ ấp Thuận Điền, xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu, là công nhân lao động ở thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Ngày 4 tháng 10, Duy được huyện Đông Hải đón về cách ly tập trung.
Tại trường trung học phổ thông Điền Hải, ấp Gò Cát, xã Điền Hải.
Trong quá trình cách ly tập trung tại đây, đối tượng Duy đã có lời nói hành động đe dọa.
Lăng mạ xúc phạm danh dự nhân phẩm lực lượng cán bộ làm nhiệm vụ.
Và không đeo khẩu trang nơi công cộng, không tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế. Thì bên cạnh đó thì ngoài cái việc mà vi phạm đó thì trong các cái khu cách ly thì bà con cũng ý thức thật sự là cũng có một số người là cũng chưa có tốt cái việc.
Chấp hành cách ly tập trung tại các khu cách ly, nhất là việc giao lưu tiếp xúc với nhiều người.
Không có tự cách ly tại phòng riêng mà đi đứng nói chung là cũng rất là nhiều lung tung.
Trong đó rồi kể cả là cũng gây áp lực cái số mà do cái quá tải.
Cái đông bà con mà cái y tế người ta.
Dạng là test nhanh để mà cho về cách ly tại nhà nó thì không kịp.
Thì bà con phải nói là bức xúc, kể cả gây khó khăn.
Cho các cái khu cách ly, nhất là cái tình hình an ninh trật tự.
Còn đây là những hình ảnh tại khu cách ly tập trung khác trên địa bàn huyện Phước Long.
Người thanh niên trong clip tên Hoàng Văn Thừa.
Sinh năm 1989, ngụ ấp 1A xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Do trong khu cách ly có người nhiễm covid mười chín.
Nên Thừa và một số người khác thuộc diện F1.
Để yêu cầu tiếp tục cách ly tập trung để phòng dịch bệnh.
Tuy nhiên Thừa không hợp tác và có hành vi quá khích chống đối.
Dùng lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi cơ quan chức năng tuyên truyền vận động Hoàng Văn Thừa.
Đi cách ly y tế tập trung của huyện Phước Long.
Thì Thừa liền dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào hai cán bộ công an.
Lực lượng làm nhiệm vụ nhanh chóng khống chế bắt giữ Hoàng Văn Thừa.
Đồng thời đưa hai cán bộ công an đi chữa trị vết thương. Bà con khi mà vào khu cách ly tập trung đó thì nên có ý thức chấp hành tốt, nhất là chấp hành tốt nội quy, rồi các cái quy định về cái trong khu cách ly, rồi không.
tuy nhiên thừa không hợp tác và không hợp tác và không hợp tác
tuy nhiên thừa không hợp tác và không hợp tác và không hợp tác
Đối tượng Nguyễn Trọng Khương, 29 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, sau 2 năm lẫn trốn về lệnh truy nã và tội cướp tài sản cùng với bắt giữ người trái pháp luật. Theo hồ sơ công an, ngày.
Thân Trọng Dũng 43 tuổi, Nguyễn Văn Luân 29 tuổi, Hoàng Mạnh Kiên 30 tuổi.
Và Nguyễn Trọng Khương, 29 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, tổ chức đánh bạc với một nhóm.
Gồm Lê Ngọc Trọng 34 tuổi, Tô Thanh Lượng 36 tuổi.
Cùng một số đối tượng khác đến từ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại phòng trọ của Dũng ở xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch.
Sau khoảng một giờ đánh bạc, nhóm của Dũng bị thua hết tiền.
Lúc này các đối tượng phát hiện nhóm từ thành phố Biên Hòa.
Sử dụng bạc bịp để thắng bạc nên giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Sau một lúc cự cãi, sợ bị nhóm của Dũng làm khó nên Trọng Lượng đã bỏ chạy khỏi sòng bạc.
Thế vậy nhóm của Dũng đã đuổi theo bắt giữ để lấy lại số tiền mà mình đã thua trong lúc đánh bạc.
Sau khi lấy 30 triệu đồng, nhóm của Dũng đã đưa các đối tượng Trọng và Lượng.
Đến một phòng trọ gần đó để giam lỏng.
Chưa dừng lại ở đó, các đối tượng này còn buộc Trọng Lượng đưa thêm 100 triệu đồng nữa.
Mới thả cho về. Sợ bị đánh đập, các đối tượng đã gọi điện cho người nhà mang tiền đến.
Để được giải thoát. Tuy nhiên chờ không được, nhóm của Dũng buộc các đối tượng.
Chuyển khoản 39 triệu đồng mới thả ra.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt Thân Trọng Dũng.
Nguyễn Văn Luân, Hoàng Minh Kiên, còn Khương đã nhanh chân bỏ trốn nên bị truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sáng ngày 21 tháng 11, công an huyện Nhân Trạch đã bắt được Khương.
Khi y đang lẫn trốn ở địa bàn của xã Phước Thiện.